Và trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, thành phố Hà Nội đã quyết định từ giờ ngày hôm nay ngày 18 tháng 7.
Tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ từ Hà Nội đến 37 tỉnh thành phố và ngược lại.
Trong đó có 14 tỉnh thành phố đã tạm dừng từ ngày 8 tháng 7.
Các tỉnh thành thêm vào trong danh sách là Hà Nam, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Và 33 tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế trở vào phía Nam.
Trừ xe hợp đồng chở chuyên gia, cán bộ, công nhân viên, người lao động của các cơ quan, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đối với ba tỉnh Hưng Yên, Hải Dương, Bắc Ninh đã có thông báo tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đến Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị vận tải khai thác bến xe nghiêm túc chấp hành cho đến khi có thông báo.